Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã xảy ra mưa lớn kèm lốc xoáy.
Làm gần 400 nhà dân ở các huyện Hải Lăng, Triệu Phong, Vĩnh Linh, Gio Linh, thị xã Quảng Trị bị tốc mái.
Và ba người bị thương đã được đưa đi sơ cứu. Một số trường học ở xã Triệu Hòa bị hư hỏng.
Nhiều diện tích cây cao su ở xã Triệu Thượng và Triệu Ái bị gãy đổ.
Hệ thống cột điện, cột viễn thông bị gió xô ngã, gây ra tình trạng mất điện cục bộ.
Nhiều cây cối và diện tích hoa màu bị gãy đổ.
Mưa lớn và gió giật mạnh cũng đã làm hàng nghìn cây lâm nghiệp như tràm, bạch đàn bị gãy đổ.
Hơn 150 ha hoa màu bị ngả rạp và ngập úng.
Còn trên tuyến quốc lộ 9 và tuyến đường Hồ Chí Minh có hơn 10 điểm sạt lở.
Dù không gây ách tắc giao thông nhưng rất nguy hiểm cho người đi lại.
Mưa lớn cũng khiến nhiều cầu tràn ở tuyến đường đi Tà Rụt, A Vao, cầu tràn Ba Lòng, cầu tràn Ba Nang.
Và đoạn qua thủy điện Đắc Rông 1, Đắc Rông 3 bị ngập cục bộ.
Ngay trong sáng ngày 14 tháng 10, các thành viên Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão các cấp của tỉnh Quảng Trị.
Đã về địa phương chỉ đạo công tác khắc phục, tập trung lực lượng giúp nhân dân dọn dẹp nhà cửa.
Bên cạnh đó, lãnh đạo tỉnh cũng hỗ trợ động viên các gia đình bị thiệt hại sớm vượt qua khó khăn trước mắt.